Chuyển sang các tin tức thời sự quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ giao nhận quân năm 2023 tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Trực tiếp gặp gỡ động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2023, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao.
Nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm nay Bộ Công an cũng có nhiều chính sách mới trong công tác tuyển quân, tăng thêm cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp.
Và cử đi đào tạo văn bằng hai nghiệp vụ công an tại các trường công an nhân dân.
Đối với các chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ.
Đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp đại học chính quy đạt loại khá trở lên.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân.
Sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc. Khắc phục mọi khó khăn.
Chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân.
Các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng với các địa phương trong cả nước, sáng nay tại tỉnh Hà Nam cũng đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân.
Dự lễ giao nhận quân tại thành phố Phủ Lý có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đợt giao quân năm nay, thành phố Phủ Lý đã lựa chọn được 217 thanh niên có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị.
Trình độ văn hóa, sức khỏe lên đường làm nhiệm vụ.
Trong đó, số thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân có 35 công dân.
Tại lễ giao nhận quân, ngọn lửa truyền thống đã được đại diện lãnh đạo thành phố Phủ Lý thắp lên.
Và tiếng trống mở hội giao quân đã tạo cho không khí của ngày hội tòng quân thêm hăng hái phấn khởi.
Lễ giao nhận quân năm nay được thành phố Phủ Lý tổ chức trang trọng.
Qua đó tạo tinh thần cho các tân binh ngay từ ngày đầu ra quân yên tâm thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.
Còn tại Thừa Thiên Huế, sáng nay cũng đã diễn ra lễ giao nhận quân năm 2023.
Đến dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2023, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.452 thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trong đó, Công an Thừa Thiên Huế tuyển chọn 200 thanh niên.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Các thanh niên đều nhận thức được trách nhiệm thực hiện nghĩa vụ công dân.
Các tân binh do Công an tỉnh tuyển chọn sẽ nhập ngũ vào các đơn vị Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ngay sau buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng lãnh đạo các cấp đã tặng hoa, thăm hỏi.
Động viên các tân binh trước khi lên xe về đơn vị.
Đồng thời mong muốn các tân binh nỗ lực rèn luyện tốt, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến dự lễ giao nhận quân tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình diễn ra vào sáng nay.
Năm nay, Hòa Bình tiến hành tuyển chọn và gọi 1.500 công dân nhập ngũ.
Trong đó có 245 công dân thực hiện nghĩa vụ công an.
Riêng huyện Lương Sơn đã đảm bảo 100% chỉ tiêu với 231 công dân.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Và thực hiện chặt chẽ các bước trong tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ.
Nên các tân binh được lựa chọn đạt tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất chính trị.
Ngay sau lễ giao nhận quân, các tân binh sẽ về các đơn vị trong quân đội và công an.
Theo sự phân công, phấn đấu rèn luyện học tập và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cống hiến sức trẻ để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và đoàn công tác cũng đã có buổi làm việc.
Với cấp ủy chính quyền địa phương huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị trong công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ.
Trên cơ sở đó quan tâm thực hiện tốt chính sách hậu phương.
Động viên khích lệ các công dân nhập ngũ quân đội và tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, các huyện, thành phố thuộc tỉnh Bắc Giang.
Đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ giao nhận quân tại huyện Lục Nam.
Năm 2023, tỉnh Bắc Giang đã tuyển chọn được 2.833.
Công dân nhập ngũ, trong đó có 285 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2023.
Tại các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Và công an tỉnh Bắc Giang.
Trong số 285 công dân tỉnh Bắc Giang thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2023.
Có 17 công dân có trình độ đại học, 6 công dân có trình độ cao đẳng.
Ba công dân trình độ trung cấp, 11 đảng viên.
Riêng huyện Lục Nam được giao tuyển chọn và gọi 403 công dân nhập ngũ.
Trong số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Trong đó, số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Sau các nghi thức của buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và.
Các lãnh đạo tỉnh Bắc Giang, huyện Lục Nam đã tặng hoa động viên các tân binh.
Bày tỏ mong muốn các tân binh tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nỗ lực học tập, rèn luyện, chấp hành tốt kỷ luật.
Và nhanh chóng hòa nhập trong môi trường quân đội, công an.
Hòa trong không khí của ngày hội tòng quân của cả nước.
Trong sáng nay, công an nhiều đơn vị địa phương cũng đã tổ chức lễ giao nhận công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2022.
Tại buổi lễ sáng nay.
Hội đồng xét tuyển nghĩa vụ Công an tỉnh Thái Bình đã công bố quyết định tuyển chọn.
Và bàn giao 275 công dân, trong đó có một công dân là nữ.
Có đủ điều kiện về độ tuổi, sức khỏe, đạo đức chính trị.
Được tuyển chọn kỹ lưỡng từ các huyện thành phố.
Vào thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2023 cho 6 đơn vị nhận quân.
Lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Được diễn ra trang trọng, nhanh gọn, an toàn, đúng luật.
Trong đợt ra quân năm nay, Công an tỉnh Quảng Bình tuyển chọn được 211 công dân.
Tham gia nghĩa vụ công an nhân dân, trong đó có 100 tân binh được phân bổ tại công an tỉnh.
Tân binh tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, 61 tân binh tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và 30 tân binh tại Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Trong số tân binh tham gia nghĩa vụ công an nhân dân năm nay.
Có 11 đồng chí trình độ đại học, 2 đồng chí trình độ cao đẳng.
Và 6 đồng chí là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại Nam Định, 180 công dân đủ điều kiện về độ tuổi, sức khỏe, đạo đức chính trị.
Được tuyển chọn kỹ lưỡng từ các huyện thành phố vào phục vụ có thời hạn.
Đã được bàn giao cho 4 đơn vị nhận quân, gồm Công an tỉnh Nam Định 100 đồng chí.
Cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp 10 đồng chí.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ 20 chiến sĩ và 50 đồng chí về Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chất lượng giao quân toàn tỉnh Nam Định tiếp tục tăng so với các năm.
Cả về số lượng và chất lượng, 100% tân binh phấn khởi lên đường về đơn vị mới.
Như vậy, đồng loạt trong ngày hôm nay, các địa phương trên cả nước đã tổ chức.
Lễ giao nhận quân năm 2023, không khí nô nức của ngày hội tòng quân đã tiếp thêm động lực.
Động viên khích lệ các tân binh lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Được rèn luyện trong môi trường kỷ luật của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
công an nhân dân việt nam sẽ là quãng
Sẽ là quãng thời gian quý giá để các chiến sĩ nghĩa vụ trưởng thành.
Góp sức xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nguyễn Duy Đạt là một trong số 25 thanh niên của quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội trúng tuyển thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm nay.
Đã tốt nghiệp đại học tài chính chuyên ngành luật với tấm bằng loại khá.
Nhưng được khoác lên mình chiếc áo chiến sĩ công an luôn là ước mơ của chàng trai trẻ.
Em mong muốn qua cơ hội này em có thể được góp sức mình vào ngành công an.
Từ những bước nhỏ nhất như là đi nghĩa vụ ạ.
Hiện tại thì em rất bồi hồi và cũng là một chút gì đấy hơi lo lắng.
Tại vì em cũng chưa biết là thời gian tới em sẽ đi huấn luyện như thế nào và về đơn vị sẽ ra sao ạ.
Em sẽ cố gắng để hoàn thành thật là tốt công việc và nhiệm vụ mà khi mà lính nghĩa vụ được giao.
Vì là cháu nó đã qua đại học, thế mà vào thêm trong môi trường công an.
Thì cháu nó sẽ được rèn luyện và được huấn luyện.
Để sau này cháu sẽ có.
Có đức, có tài và cống hiến nhiều hơn.
Quá trình rèn luyện công an thì sẽ giúp em có thể phát triển bản thân nhiều hơn.
Có thể cống hiến được nhiều hơn cho Tổ quốc.
Em mong muốn là em có thể rèn luyện để trưởng thành và trở thành một chiến sĩ công an như ông của em ạ.
Năm nay, những công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân đã tốt nghiệp đại học chính quy.
Đạt khá trở lên sẽ có cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp.
được đứng trong hàng ngũ
công dân thực hiện nghĩa vụ của lực lượng công an nhân dân
Tiếp tục cống hiến sức trẻ vào sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Tôi cho rằng những cái này là một cái động lực rất lớn.
Để thu hút các cháu học sinh, các thanh niên.
Và có trình độ, có năng lực tham gia vào nghĩa vụ công an nhân dân.
Cái này thì nó rất phù hợp với cái nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bước qua cánh cổng này là quãng thời gian rèn luyện với rất nhiều những cố gắng.
Nỗ lực của các tân binh thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bước vào một môi trường kỷ luật, kỷ cương.
Để có thể trưởng thành và thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Bảo vệ Tổ quốc đầy tự hào và vinh quang.